Ngày 18 tháng 10, ông Đặng Văn Luận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình, thông tin về vụ đuối nước trên địa bàn khiến một học sinh lớp 8 tử vong.
Nạn nhân là em Ngờ Phờ Quy sinh năm 2007, trú tại thôn Vĩnh Phú, xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, hiện là học sinh lớp 8 trên 2, trường trung học cơ sở Quảng Hòa.
Trước đó, chiều tối ngày 17 tháng 10, em Quy đi bắt cá tại đoạn sông chảy qua gần nhà thì không may bị nước cuốn trôi.
Nhận được tin báo, chính quyền và người dân hai xã Quảng Hòa và Quảng Minh đã huy động lực lượng, phương tiện tổ chức tìm kiếm.
Sau thời gian dài nỗ lực tìm kiếm, đến khoảng giờ ngày 18 tháng 10, thi thể Quy đã được tìm thấy.
Hiện thi thể em Quy đã được bàn giao cho gia đình để tổ chức mai táng theo phong tục địa phương.
Cũng trong sáng cùng ngày, chính quyền và người dân xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa đã tìm thấy thi thể ông HV Nhờ, sinh năm 1964, trú tại thôn Hà Nam, xã Thạch Hóa bị nước lũ cuốn trôi vào tối ngày 17 tháng 10.
Trước đó, vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 10, ông Nhờ rời nhà bằng xe máy, sau nhiều lần không liên lạc được, nghi ông Nhờ bị cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn, người nhà đã báo với chính quyền địa phương để tổ chức lực lượng tìm kiếm.
Đến sáng nay, thi thể ông Nhờ được tìm thấy tại Khe Lim thuộc khu vực Đồng Nghè, thôn Đồng Tâm, xã Thạch Hóa. Hiện chính quyền xã Thạch Hóa và người thân đã hoàn tất các thủ tục đưa thi thể ông Nhờ về nhà mai táng.
Ngày 18 tháng 10, phóng viên báo Sức khỏe Đời sống có mặt tại xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình để ghi nhận hình ảnh mưa lũ tại địa phương này.
Tân Ninh là xã có địa hình trũng thấp, nằm ven sông nên sau gần 3 ngày có mưa, phần lớn địa bàn xã này đã ngập sâu trong nước lũ.